Những món ăn rán, xào, quay, nướng bày bán khắp nơi, các hàng quán vỉa hè trông rất bắt mắt và luôn thu hút được thực khách.
Thế nhưng ít ai quan tâm đến những món ăn khoái khẩu kia lại được chiên nấu bởi các dầu ăn rẻ tiền, không rõ nguồn gốc.
Tiểu thương thì vô tư bán, còn các thượng đế thì cũng vô tư ăn.
Trong khi dư luận đang hoài nghi về các món ăn được chế biến bằng dầu tái chế trên các phương tiện truyền thông.
Cũng liên tục đưa tin về tác hại khôn lường của loại dầu ăn này.
Khiến người tiêu dùng không khỏi hoang mang, lo lắng.
Qua một số con đường chuyên bán đồ chiên rán tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đập vào mắt phóng viên chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn là những chảo dầu đen ngòm đang sôi sùng sục.
Chúng dùng để chiên cá viên, khoai lang, quẩy, bánh tiêu để bán cho thực khách.
Những chai dầu không nhãn mác được để ngay trên sạp hàng.
Theo lời người bán, loại dầu ăn này là tái chế, chủ yếu được mua ở chợ lớn.
Để mua loại dầu ăn tái chế, phóng viên chương trình đã tìm đến khu vực chợ lớn trên địa bàn quận 6.
Qua tìm hiểu, hầu hết người dân nơi đây đều biết rất rõ chỗ bán và sẵn sàng chỉ cho chúng tôi.
Loại dầu ăn tái chế thường được đóng trong can nhựa từ 10 đến 15 lít, hàng chủ yếu bán sỉ và không nhãn mác.
Để mục sở thị việc buôn bán dầu ăn tái chế.
Phóng viên đã tiếp cận một quầy hàng.
Khi chúng tôi hỏi mua vài lít dầu ăn, rất nhanh chóng, người bán liền chiết từ can lớn sang cái túi ni lông.
Dầu ăn loại này được bán theo kg.
Mỗi kg giá 22.000 đồng, rẻ hơn phân nửa so với các loại dầu ăn có thương hiệu đang phổ biến trên thị trường.
Của rẻ là của ôi nên chất lượng loại dầu ăn này thực sự đáng lo ngại.
Cái dầu mà tái chế tức là cái dầu người ta đã sử dụng nhiều lần rồi, rồi người ta đã để một thời gian dài rồi.
Người ta mới tái chế trở lại thì nó bị oxy hóa rất là nhiều.
Một là khi mình chiên, bắt đầu mình chiên á, là cái chất béo mà không no thì nó lại bị biến đổi thành chất béo trans.
Hai là nó bị oxy hóa sinh ra gốc tự do, rồi nó sinh ra các cái peroxit.
Rồi mình chiên thực phẩm thì nó đen như thế thì nó sinh ra các đạm mạch vòng.
Thì đó là những cái chất mà nó gây nên cái bệnh về tim mạch, rồi gây bệnh ung thư.
Dù người bán khẳng định chắc nịch rằng.
Đây là dầu ăn của công ty bỏ mối.
Nhưng hình ảnh phóng viên ghi lại được thì khác hoàn toàn.
Không nhãn mác, không một thông tin mặt hàng hay hạn sử dụng.
Loại dầu này thường được đựng trong những can lớn và chất đống ngổn ngang.
Và tất cả được mua bán vận chuyển một cách chớp nhoáng.
Theo các chuyên gia, đa phần dầu ăn được sản xuất bởi các cơ sở tư nhân không giấy phép.
Từ nguồn nguyên liệu là dầu ăn đã qua sử dụng.
Từ các nhà máy chế biến thức ăn hay các nhà hàng cao cấp.
Sau đó chúng được thu gom.
Xử lý sơ sài rồi phân phối lại cho các đầu nậu hay quán ăn vỉa hè với giá rẻ.
Qua quan sát, những gói dầu ăn tái chế thường có màu vàng sậm.
Hơi đen bên trong có lẫn tạp chất, có dấu hiệu lắng cặn và đông đặc.
Còn đối với loại dầu ăn sạch thường có màu nhạt hơn.
Có độ trong suốt, không thấy lợn cợn và dấu hiệu lắng cặn.
Cái dầu mà người ta buôn bán ngoài các cái nơi mà chiên thức ăn bên ngoài đường đó.
Thì nó là cái dầu.
Người ta sử dụng nhiều lần vì là để mà có hiệu quả kinh tế.
Người ta phải chiên tới chiên lui nhiều lần để mà tiết kiệm.
Vậy thì trong đó là nó có những cái chất mà gây ung thư.
Và đôi khi là người ta cũng không có bỏ cái dầu đi.
Mà người ta lại chế thêm cái dầu mới vào trong đó nữa.
Coi như là người ta không có hiểu rằng là khi mình chế thêm vào là nó sẽ nguy hại hơn.
Là mình bỏ cái kia đi rồi mình thay cái mới.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, sử dụng dầu ăn tái chế có thể gánh chịu nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Bởi khi dầu ăn bị đun nóng nhiều, thành phần hóa học sẽ thay đổi.
Các chất vitamin và một số chất dinh dưỡng trong dầu bị phá hủy.
Tạo nên một số chất độc như aldehyde, fatty acid oxit.
Và khi vào trong cơ thể sẽ phá hủy các men tiêu hóa và gia tăng khả năng mắc bệnh ung thư.
Nguy hiểm là như vậy, thế nhưng hiện nay dầu ăn tái chế vẫn được bày bán rộng rãi.
Vậy làm thế nào để lựa chọn dầu ăn an toàn? Trong vô số dầu ăn từ thượng vàng đến hạ cám, người tiêu dùng nên chọn mua loại dầu ăn đã được khẳng định thương hiệu. Khi mua, nên lưu ý các sản phẩm trên phải có nhãn mác.
so với những loại dầu ăn ở chợ, nhưng bù lại chúng ta được an toàn sức khỏe, tránh được nguy cơ bệnh tật. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Xin kính chào và hẹn gặp lại.